Tối ngày 15 tháng 12 tại Nhà hát Quân đội Thành phố Hồ Chí Minh, Đài Truyền hình Việt Nam và Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Đồng tổ chức chương trình Gala 11 năm Trái tim cho em.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đến dự buổi lễ.
Tiếp tục là một năm thành công của chương trình Trái tim cho em.
Khi đã hỗ trợ kinh phí phẫu thuật mổ tim cho hơn 550 bệnh nhi, cao hơn 10% so với các năm.
Đến nay các cháu đã hoàn toàn khỏe mạnh.
Chương trình đã tổ chức 13 hoạt động khám sàng lọc với 30.000 cháu được khám tầm soát, gấp đôi so với năm 2019.
Một năm qua, chương trình Trái tim cho em phẫu thuật thành công cho gần 5.200 trẻ em.
Gala năm thứ 11 là những câu chuyện về sự đổi thay kỳ diệu của các bệnh nhi bị bệnh tim bẩm sinh sau phẫu thuật.
Và những ước mơ dang dở đã được tiếp nối.
Trái tim cho em năm 2020 có điểm mới là sự tham gia của ba cầu thủ thuộc câu lạc bộ bóng đá Viettel.
Nguyễn Trọng Hoàng.
Quế Ngọc Hải và Bùi Tiến Dũng sẽ đồng hành và trở thành đại sứ trái tim cho em.